Do ảnh hưởng kết hợp của áp thấp nhiệt đới, gió mùa đông bắc và nhiễu động gió đông trên cao.
Nên từ đêm ngày 13 đến hết ngày 15 tháng 10, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Khu vực Nam Tây Nguyên và Nam Bộ trong 2 đến 3 ngày tới tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có dông.
Từ đêm 13 tháng 10 đến sáng ngày 14 tháng 10, mực nước trên các sông từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế sẽ lên nhanh.
Sáng ngày 14 tháng 10, mực nước trên các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An sẽ lên.
Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và sông La ở Hà Tĩnh phổ biến lên mức báo động 1, báo động 2.
Riêng sông Ngàn Sâu, sông Ngàn Phố ở Hà Tĩnh và các sông ở Quảng Bình có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Nguy cơ xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng tại vùng trũng.
Ven sông ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, đặc biệt là các huyện sau.
Nghệ An gồm Tương Dương, Kỳ Sơn, Quế Phong, Quỳ Châu, Con Cuông, Anh Sơn, Quỳ Hợp, Đô Lương, Thanh Trương, Tân Kỳ, Nghĩa Đàn.
Hà Tĩnh gồm Hương Khê, Hương Sơn, Vũ Quang.
Quảng Bình gồm Tuyên Hóa, Minh Hóa, Quảng Ninh, Lệ Thủy.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, cấp 2.
Ngoài ra do hoạt động của gió mùa Tây Nam nên khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rông mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.